Tuyên án vào chiều 13 tháng 12. Ông Trung bị đề nghị 8 đến 10 năm tù. Tại phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 đến 10 năm tù về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cộng với bản án 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, tổng hợp hình phạt chung là 13 đến 15 năm tù.
Cùng tội danh, hai bị cáo Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang cùng bị đề nghị 6 đến 7 năm tù.
Ngoài trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị tòa buộc bị cáo Trung và bị cáo Giang liên đới bồi thường thiệt hại cho công ty thoát nước Hà Nội hơn 36 tỷ đồng.
Trong đó, Viện Kiểm sát ghi nhận gia đình bị cáo Chung đã nộp 10 tỷ đồng, gia đình bị cáo Giang nộp 1 tỷ đồng.
Toàn cảnh phiên xét xử của ông Nguyễn Đức Chung bị tố mớm cung, nhận lỗi với vợ con.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất về vụ án ông Nguyễn Đức Trung.
Thưa quý vị, ngay những lời đầu.
Tiên trình bày, ông Nguyễn Đức Trung khẳng định mình bị oan, đồng thời ông Nguyễn Đức Trung kêu oan, nhận trách nhiệm với vợ con.
Ngay lúc này mời quý vị cùng đến với màn vạch mặt của Nguyễn Đức Chung và Nguyễn Trường Giang trước tòa.
Sáng nay, ngày 10 tháng 12, tại phiên tòa xét xử vụ mua chế phẩm Redoxy 3C, hội đồng xét xử dành thời gian thẩm vấn bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Liên quan đến cáo buộc cho rằng công ty Arctic là công ty của gia đình ông Chung, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trình bày.
Tôi nhận thấy trách nhiệm đối với vợ con. Tôi không tham gia điều hành, góp tiền vào công ty.
Vẫn theo lời khai của bị cáo Nguyễn Đức Trung, công ty Arctic là do con trai ông và ông Đào Xuân Tấn thành lập, bị cáo không muốn con trai làm, muốn con quay lại du học.
Bị cáo khẳng định nếu ngay từ đầu biết công ty là của con trai, bị cáo Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic chắc chắn sẽ không bao giờ có cửa bước chân vào.
Ông Trung khai không liên quan gì đến công ty.
Arctic và nếu công nhận công ty này là thật thì hội đồng xét xử cần căn cứ luật pháp để xem xét.
Tôi chưa bàn bạc với ai tính toán đến một đồng của nhà nước, lời của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Theo lời khai của ông Trung, bị cáo Giang tự làm, tự kinh doanh, tự chịu trách nhiệm về công ty Arctic.
Nếu hội đồng xét xử cho rằng công ty Arctic là của gia đình bị cáo thì cần làm rõ hàng năm gia đình bị cáo có được biết lời lãi của công ty như thế nào hay không.
Lời cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hoàn toàn chúng tôi không được hưởng bất cứ một đồng nào.
Vẫn theo lời khai của ông Nguyễn Đức Trung, bản cáo trạng và kết luận điều tra, viện dẫn nghị quyết 03 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về xử lý các vấn đề cấp bách môi trường, nhưng văn bản này chỉ có giá trị trong năm 2000.
Quyền chọn đại lý độc quyền là do hãng Watwater chứ không nằm trong khả năng của bị cáo.
Chủ tịch hãng Watch Water của Đức đến Hà Nội theo lời mời của tôi chỉ đạo cấp dưới liên hệ để chi tiền vé, đưa đón.
Nhưng ông Deepak.
Chopra, tổng giám đốc công ty Watchwater không đồng ý, đơn vị kinh doanh du lịch đã kết nối tổng giám đốc công ty Watchwater với Giang.
Chứ không phải là do tôi, ông Nguyễn Đức Trung khai.
Bị cáo mong được đối chất.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung cho rằng nhiều lời khai của bị cáo Võ Tiến Hùng.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang không chính xác.
Ông Trung trình bày, Viện Kiểm sát kết luận tôi chỉ đạo ông Hùng.
Mua chế phẩm qua công ty Arctic.
Tôi khẳng định, anh Võ Tiến Hùng trong kỳ họp Hội đồng Nhân dân bị chất vấn rất nhiều về vấn đề môi trường.
Ông Hùng có nói, việc thử nghiệm tại Hồ Hoàn Kiếm đề nghị được mua chế phẩm để xử lý cái đó.
Anh Hùng nói cần mua để thử nghiệm làm luôn, tôi đã yêu cầu anh Hùng báo cáo lại.
Sau đó anh Hùng đề nghị cứ để công ty mua và thử nghiệm trên diện rộng.
Nhờ tôi điện cho anh Giang để liên hệ hộ nên tôi cũng điện.
Sau đó việc các bên đàm phán mua bán như thế nào thì tôi không biết.
Vẫn theo trình bày của ông Nguyễn Đức Trung.
Việc cáo trạng quy kết bị cáo tạo điều kiện thuận lợi cho bị cáo Giang tham gia đoàn công tác là không chính xác.
Tôi khẳng định chuyến đi đó không có liên quan gì đến việc tìm hiểu mua bán chế phẩm.
Có một vấn đề tôi và anh Hùng thống nhất cao, cố gắng đi tìm thiết bị lọc nước.
Khoan nước để phục vụ nâng tỷ lệ nước sạch cho người dân Hà Nội theo tiêu chuẩn đô thị.
Đoàn của anh Hùng đã đi gặp hãng Watch Water của Đức.
Thấy thiết bị tương ứng nên điện về cho tôi thông báo, chuyến đi này hoàn toàn không liên quan gì đến chế phẩm.
Đề nghị hội đồng xét xử xem lại bản ghi âm buổi làm việc với chủ tịch hãng Watchwater.
Lời bị cáo.
Vẫn theo lời khai của ông Trung, ở công ty thoát nước, quyền quyết định là chủ tịch hội đồng tư vấn.
Người đại diện pháp luật, chứ Chủ tịch Hà Nội không có quyền can thiệp và chỉ đạo gì.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung cũng trình bày những băn khoăn về quy kết thiệt hại.
Bị cáo tha thiết đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Lại cáo buộc từ cơ quan truy tố về việc mua chế phẩm giá cao hơn thực tế và gây thiệt hại.
Giới thiệu anh là có công ty và có đại diện mua bán hàng cho một số hãng dân dụng châu Âu.
Tôi nghĩ thì tôi bảo thế thì cháu lên làm thủ tục nhận hộ chú những cái này về để chú tặng Hoàn Kiếm.
Thế nhưng quả lắm tội thì khi nhận về tôi không nhớ là tháng 3, tháng 4, tháng 5 năm 2016 gì đó, bởi vì đặt phải gần một năm sau. Thế thì lúc đó thì đặt về nhưng mà tôi sang chủ tịch rồi thì.

Nhưng mà cuối cùng thì tôi bảo ra là thôi thì tôi chẳng cho.
Quận Ba Đình cái số đèn này. Thế nhưng mà tạm đầu tiên thì tôi chỉ yêu cầu là làm cái mặt trước thôi.

Không phải đèn này là của công ty Trạng. Hôm nay tôi đề nghị anh Trạng phải trả lời cái này.
Đấy là cái điểm thứ nhất. Cái điểm thứ.
vấn đề thứ ba là đến khi mà làm cái
Tôi sang chủ tịch thì tôi có mời bà cháu.
Dơ là phó chủ tịch hội.
thế thì đến khi làm cái đường trời tuy hưng

Thì tôi yêu cầu Giang chuyển cho tôi 5 cái đèn ra đây để lắp. Đấy là cái thứ hai. Vấn đề thứ
Ba là đến khi mà làm cái thế thì 200 cái thì.

Với ai khi không lấy khẩu trang.
Làm cái đường Trần Duy Hưng. Thế và một người bạn của tôi ở Hồng Kông.
Làm lãnh sự về thì xin hai chiếc.
Lên hát ở nhà chứ dám vào đây.
Đây có anh chàng này tôi nói hôm nay trung thực chứ.
Hội đồng xét xử và một cách minh bạch.
Việc thứ hai là khi đoàn Lê Thế Hùng làm việc với chú Ba.
Cái vùng anh gặp từ số 3.
Và ông ấy nói là ông ấy có công nghệ.
Mà hút nước trực tiếp ở giếng nước lên và để.
Qua cái hệ thống đấy là uống được tại vòi luôn.
Thì tôi với anh ấy rất mừng.
Tiếng Anh ấy.
Thì tôi điện cho anh Ngọc bạn tôi là tôi bảo thế.
Nó mua cho tôi.
Gửi luôn tiền cho đội. Thế cho.
Nên là có năm cái bộ này.
Là gửi về.
Là đoàn đi công tác về chỉ 3 4 ngày.
Lại có điện trên máy chụp ảnh.
Thì tôi lại vừa nhờ anh Giang này đi.
Làm thủ tục nhận thôi. Thế nhận.
Về thì tôi yêu cầu là chuyển bộ.
Cho con virus số 2.
Chào em đi.
Khoa thường trên.
Tỉnh Sóc Sơn.
Thế và chính vì khoan kỹ như thế này.
Cho nên ngày 25 tháng 6 là ông Cuba sang.
Và lên là đã thăm.
Có cái gì không?
Thế và bởi vì tại sao?
Nó bởi vì là khoan cái giếng ở đây.
Dân còn ra biểu tình rất nhiều.
Người ta cho là nấm ở hướng dẫn thôi.
Cho nên là ông ấy phải lên.
Giải thích.
Và sau đó tôi cùng với bút chủ tịch.
Phải lên uống trước mặt dân.
Thì người ta mới tin.
Chứ không thì người ta không tin.
Nhà nước có thể đạt được.
Và cái thứ nữa là.
Chuyển xuống cho huyện Phú Xuyên đầu tiên là một bộ.
Thì đầu tiên suôn sẻ lắm.
Tiền là chị Hoa.
Bí thư Phú Xuyên Chi.
Còn anh Giang chỉ là người đi xuống thôi.
Thế và sau này ông Chopin.
20 em sang xuống điểm.
Ra thì anh ra.
Tư cách là chương trình không công khai.
Như thế là thuê chạy không đủ.
Thì đến cái thời điểm.
Thì nó không hiểu sao.
Thì đó là cái cách.
Động tác cuối cùng.
Số 3 xuống kiểm tra.
Thì nguyên nhân của nó là.
Do khoan ở dưới giếng.
Ở Phú Xuyên dưới là nước mạnh.
Mardui.
Trước kia nó là biển.
Muốn cho nên là.
Cái hệ thống.
Mọi người không làm gì nó mạnh rồi.
Thế cho nên nó bị tắc.
Thì lại đem một bộ xuống áp dụng.
Thì nó lại bị tắc tiếp.
Thế cho nên là sau đó.
Thì xác định là.
Cái việc cái bộ này.
Nó không phù hợp.
Cho cái hệ thống ở sóng xương.
Bujur.
Thì chúng tôi.
Chúng chỉ dự định là.
Linh rồi ứng hòa.
Nước.
Không.
Cũng xây được.
Cho nên tôi khẳng định là.
Cái sản phẩm này.
Là hai sản phẩm.
Tiền của tôi.
Chứ không phải.
Công ty. Thế còn.

Là ban đầu anh Giang anh bảo tôi chú.
Cho cháu cháu làm.
tiền của tôi và bạn tôi

Không? Thế cho nên.
đúng là ban đầu sẽ ra các khoảng chữ
Trong trang.
Giám đốc công ty Arctic khai đều nghe theo chỉ đạo của vợ chồng ông Nguyễn Đức Chung.
Tuy nhiên, có một sự đối lập trong phần trả lời của Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Arctic, khai là đều nghe theo chỉ đạo của vợ chồng ông Nguyễn Đức Chung.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Trường Giang trình bày, bị cáo vốn là người cung cấp hàng hóa cho siêu thị Minh Hoa của bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của ông Nguyễn Đức Chung.
Từ mối quan hệ này, vào tháng 3 năm 2016, bị cáo gật đầu tham gia công ty Arctic. Bị cáo không hề chuyển hay nhận tiền cho ai để mua cổ phần của công ty Arctic, dù bị cáo đứng tên 95% cổ phần công ty.
Trên giấy tờ, công ty không có tên chị Hoa, nhưng quá trình làm việc ở công ty, bị cáo báo cáo chi tiết cho chị Hoa.
Số vốn góp sang tên cho bị cáo, nhưng thực chất bị cáo chỉ ký giấy tờ theo yêu cầu của chị Hoa, không có việc mua bán hay góp vốn.
Thực tế bị cáo không góp đồng nào.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang khai.
Vẫn theo lời khai của bị cáo Nguyễn Trường Giang, thời gian sau đó bị cáo thực hiện mọi hoạt động của công ty theo chỉ đạo, điều hành của ông Nguyễn Đức Trung.
Bị cáo Giang thừa nhận cáo buộc về việc được tham gia đoàn công tác của Hà Nội đi Pháp, đi Đức, Hà Lan với đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội với tư cách như là cán bộ của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bị cáo tham gia đoàn công tác đi Pháp, Đức, Hà Lan, nhưng về thủ tục, bị cáo không biết.
Bị cáo tham gia bởi Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ nhờ bị cáo giúp đỡ đoàn công tác.
Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ nói được anh Nguyễn Đức Trung cho số điện thoại, bảo gọi cho bị cáo.
Lời khai chuyện mớm cung.
Ngoài ra, Giang còn biết mình bị mớm cung.
Trước khi bị bắt, bị cáo còn được gọi lên ghi lời khai vào đầu năm 2000.
Trong suốt quá trình đó, có ai hướng dẫn?
Chỉ đạo bị cáo phải khai báo như thế nào với cơ quan điều tra.
Bị cáo ngập ngừng hồi lâu cho đến khi vị chủ tọa dồn.
Sao phải suy nghĩ lâu thế?
Bị cáo Giang mới trả lời.
Trong thời gian đó, bị cáo nhận được hướng dẫn của anh Nguyễn Đức Trung và một số người bên ủy ban.
Hướng dẫn cụ thể thì bị cáo không nhớ rõ, nhưng bị cáo nhận được hướng dẫn từ anh Trung.
Bảo là gặp anh Lê Hoàng Thanh, chồng của chị Nguyễn Thúy Hằng để nói về chuyện mua bán cổ phần.
Theo lời khai của bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Trên giấy tờ, bị cáo mua lại 40% cổ phần từ bà Hằng với giá là 2 tỷ đồng.
Nhưng trên thực tế bị cáo không đưa tiền cho bà Hằng hay nhận lại 2 tỷ đồng sau đó.
Hội đồng xét xử tiếp tục thẩm vấn.
Toàn bộ các sản phẩm nhập về kinh doanh, bị cáo chủ yếu bán cho các đơn vị nào và ở đâu?
Bán cho các đơn vị nào hoàn toàn do anh Trung chỉ đạo, đó là công ty thoát nước Hà Nội.
Công ty Cây xanh Hà Nội, Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội và một số đơn vị khác trên địa bàn Hà Nội.
Việc kinh doanh nhập gì về.
Bán cho ai đều do anh Trung chỉ đạo, nhằm mục đích gì bị cáo không biết.
Bị cáo chỉ giúp liên hệ, đàm phán, khi nhập khẩu số lượng bao nhiêu, anh Trung yêu cầu thì bị cáo làm theo.
Vẫn theo lời khai của bị cáo Giang, bị cáo không hề được chia lợi nhuận.
Lợi nhuận của công ty đều dùng để tái đầu tư, bị cáo Nguyễn Trường Giang khai.
Công ty cũng dùng hơn 7 tỷ đồng để tài trợ cho các đơn vị, việc tài trợ bằng hiện vật.
Toàn bộ phiên xét xử và thông tin bên lề sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.